Sau đây là nội dung chi tiết. Sáng nay, UBND tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Công cộng mùa hè năm 2019. Tới dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia. Tại lễ phát động, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2019, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh còn diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông tăng.
Trong đó có vụ tai nạn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm 7 người chết, 3 người bị thương vào tháng 3 tại huyện Yên Lạc.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân lần này, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tăng cường công tác tham mưu, tuyên truyền và tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm trên các lĩnh vực giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tổ chức đồng loạt gia quân kiểm tra, kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Quy tắc tham gia giao thông, nhất là các hành vi có nồng độ cồn, ma túy, vi phạm tốc độ, xe quá khổ quá tải gây ô nhiễm môi trường.
Tổ chức đua xe trái phép, không đội mũ bảo hiểm, tạo chuyển biến trong nhận thức, ý thức của người dân tham gia giao thông.
Ngay sau lễ phát động, các lực lượng đã tham gia diễu hành, tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng.
Tại một số tuyến đường trục chính trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Thưa quý vị, đấu tranh với tội phạm ma túy là lĩnh vực khó khăn, gian khổ và nguy hiểm luôn cận kề.
Trong đó điều tra mở rộng để lần ra cả đường dây mua bán ma túy của chúng cũng là một khâu vô cùng khó khăn.
Đòi hỏi điều tra viên phải cẩn trọng, tỉ mỉ và kiên trì lần từng manh mối.
Thế nhưng cũng có những cán bộ chiến sĩ công an lại gắn bó với công việc này hàng chục năm trời.
Luôn cẩn mẫn điều tra, khám phá hàng nghìn vụ án ma túy để mang bình yên, hạnh phúc đến cho nhân dân.
Người chiến sĩ công an mà chúng tôi muốn nhắc đến ở đây là Trung tá Tạ Văn Tuệ.
Đội phó đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Hình ảnh người chỉ huy gầy gò nhưng cẩn mẫn, cẩn trọng, tỉ mỉ từng chút một.
Trong công việc, luôn tất bật với những chồng hồ sơ vụ án.
Chưa xong vụ này, vụ sau lại nối tiếp, đã trở nên rất đỗi quen thuộc với cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Mộc Châu.
Anh không những truyền đạt những kinh nghiệm điều tra phá án của mình tích lũy được trong bao năm nay.
Mà còn truyền cả lửa nhiệt huyết cho những cán bộ chiến sĩ trẻ, khiến niềm đam mê phá án ma túy lan tỏa.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2019, Công an huyện Mộc Châu đã phát hiện bắt giữ 119 vụ.
Ba đối tượng phạm tội về ma túy, triệt xóa 14 điểm phức tạp về tội phạm ma túy.
Bắt hai đối tượng truy nã, thu giữ gần 9 kg heroin, trên 37.000 viên ma túy tổng hợp, trên 6 kg ma túy đá và nhiều tăng vật khác.
Tuệ hiện tại đang giữ chức vụ đội phó đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, là người có thâm niên lâu năm trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy. Bản thân đồng chí trong công việc thì luôn nhiệt tình, dũng cảm, hăng hái trong công việc, làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo đơn vị trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong lĩnh vực đào tạo bồi dưỡng cán bộ trẻ trong đội thì luôn luôn nhiệt tình, nhiệt huyết trong công việc.
Là một tấm gương cho anh em trong đội noi theo và học tập.
Huyện Mộc Châu luôn được coi là một trong những địa bàn phức tạp về tội phạm ma túy.
Với những chuyến hàng số lượng lớn có vũ trang vận chuyển từ bên kia biên giới vào nội địa.
Rồi vận chuyển về xuôi tiêu thụ.
Tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Nhân dân năm 2000, trải qua nhiều đơn vị khác nhau.
Và cuối cùng, đồng chí Tạ Văn Tuệ được điều động về công an huyện Mộc Châu.
Gắn bó với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy hơn chục năm nay.
Trong từng chuyên án, với vai trò là điều tra viên kỳ cựu.
Đồng chí Tạ Văn Tuệ đều được giao nhiệm vụ điều tra, mở rộng, lần ra những mắt xích quan trọng.
Từng bước chặt đứt cả đường dây mua bán vận chuyển ma túy của chúng.
Dù ở vị trí nào, trong thời điểm hoàn cảnh nào, thực hiện nhiệm vụ nào.
Trung tá Tạ Văn Tuệ luôn thể hiện là người chiến sĩ công an bản lĩnh.
Có tinh thần trách nhiệm cao, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phòng chống ma túy ở tội phạm ma túy nói chung và tội phạm ma túy tại địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La nói riêng thì nó có một cái điều rất khó là các đối tượng vận chuyển buôn bán ma túy hầu hết là các đối tượng thứ nhất là có quan hệ dòng tộc.
Thứ hai là các đối tượng chủ mưu cầm đầu thì thuê các đối tượng không quen biết.
Khi mà thuê các đối tượng không quen biết để vận chuyển.
Do vậy chúng ta có quá trình chúng ta bắt giữ, cái việc mở rộng điều tra là rất khó khăn.
Do vậy là cái công tác phòng, công tác bắt giữ, đấu tranh triệt xóa là rất khó khăn.
Nhưng với cái tinh thần trách nhiệm của một người chỉ huy thì.
Chúng tôi trực tiếp chỉ huy nhiều các việc chuyên án lớn tại địa bàn huyện Mộc Châu.
Đây là một trong những đồng chí điều tra viên, nói đúng ra là kỳ cựu của công an huyện Mộc Châu.
Đồng chí đã thụ lý, điều tra thụ lý rất nhiều những cái vụ án lớn mà công an huyện Mộc Châu đã triệt phá.
Ngoài cái tinh thần trách nhiệm cao trong công việc.
Thì đồng chí cũng đã.
Có những cái truyền đạt cái kinh nghiệm cho các cái đồng chí trẻ đi trước và được lãnh đạo đơn vị và cấp trên là tin tưởng.
Với thành tích nổi bật, Trung tá Tạ Văn Tuệ đã nhận được nhiều bằng khen, giấy khen, huân chương cao quý cấp nhà nước và Bộ Công an.
Đó là kết quả những ngày cần mẫn, miệt mài phấn đấu không mệt mỏi của Trung tá Tạ Văn Tuệ.
Cũng là động lực để anh nỗ lực, cống hiến hết mình, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Mang lại bình yên.
Hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Ubnd thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An cho biết.
Tại khu vực đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp vừa xảy ra một vụ nổ súng khiến nhiều người bị thương.
Thông tin ban đầu, khoảng hơn 17 giờ chiều nay ngày 15 tháng 6.
Một cán bộ thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp đã bất ngờ dùng súng quân dụng bắn làm ba người bị thương.
Trong đó hai người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Còn một người bị thương nhưng do.
Đối tượng ôm súng cố thủ trong khu vực đồn Bình Hiệp nên không thể tiếp cận được hiện trường để đưa người này đi cấp cứu.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng này tên là Tạ Quang Đạt, mang hàm thiếu úy.
Đến 21 giờ tối nay, nạn nhân thứ ba tên là Vũ Hào Hiệp, 35 tuổi, công tác tại đồn biên phòng Bình Hiệp.
Bị Đạt bắn nằm tại hiện trường đã bị chết lâm sàng.
Nguyên nhân do mất máu quá nhiều và ngưng tim quá lâu.
Trong khi đó, hung thủ đã tự sát. Về nguyên nhân vụ việc, lực lượng chức năng vẫn chưa tiết lộ.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, ngày hôm qua, Công an Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Dành Song Trò.
Trú tại xã Hùi Tụ, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An, tại khu vực gần đường mòn Hồ Chí Minh.
Vật chứng thu giữ 15 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Trò khai nhận đã cùng các đối tượng người nước ngoài mua ma túy từ Lào.
Thông qua đường tiểu ngạch vận chuyển về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Cùng ngày, tại khu vực cầu Rào Mắc, quốc lộ 8A, thuộc thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Bùi Anh Tuấn, trú tại huyện Thanh Chương.
Tỉnh Nghệ An, khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy dạng đá, 10 viên hồng phiến và một xe mô tô.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại Điện Biên, công an huyện Điện Biên đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Nhìa.
Chú xã Gia Dung, huyện Điện Biên Đông, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực bản Na Sang 1, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Khám xét tại chỗ, cơ quan công an thu giữ hai bánh heroin khối lượng khoảng 700 gram.
Một con dao nhọn và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Lầu A Nhỉa khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa có văn bản đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án đoàn thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi nhận hối lộ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 6, đoàn thanh tra Bộ Xây dựng bị Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Lập biên bản về hành vi vòi tiền trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện Công an tỉnh Vĩnh Phúc vẫn đang tạm giữ hai cán bộ của đoàn thanh tra là bà Nguyễn Thị Kim Anh.
Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng và ông Đặng Hải Anh.
Chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2 thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng.
Một điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Triệt xóa thành công, bắt giữ nhiều đối tượng cùng tang vật có liên quan.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, qua tin báo của quần chúng, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bắt quả tang 9 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Hưng.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 con gà đá, 10 điện thoại di động.
Số tiền gần 13 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Vì bị công ty xuất khẩu lao động.
Thu phí cao trong khi công việc lại không được như mình mong muốn.
Đối tượng Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1986, trú tại xã Phương Triều, thành phố Hưng Yên.
Đã nảy sinh bất mãn với Đảng và nhà nước rồi xin tham gia vào tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đối tượng Trường đã bị lực lượng công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Kịp thời truy xét và bắt giữ.
Vào đêm ngày 9, dạng sáng ngày 10 tháng 6 năm 2018, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phát hiện một đối tượng sử dụng xe gắn máy không biển số.
Đội mũ, bịt mặt đã thực hiện hành vi giải truyền đơn tại nhiều tuyến phố.
Nội dung truyền đơn ủng hộ tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân, nguyên Trung úy Ngụy, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Qua xác minh truy tìm đối tượng, ngày 15 tháng 6 năm 2018.
Ban chuyên án đã xác định và bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Trường tại phòng trọ của đối tượng.
Ở số nhà 46 đường Bãi Sậy, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng, ban chuyên án đã thực hiện lệnh khám xét cửa hàng đối tượng thuê in.
Giao các tài liệu ở xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ và nhà của đối tượng tại xã Phương Triều, thành phố Hưng Yên.
Thu giữ được nhiều tài liệu, vật chứng liên quan đến các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Như cờ ba sọc, tờ rơi có nội dung lấy lại đất tổ, không làm khổ dân.
Đơn xin tình nguyện tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cùng nhiều công cụ, phương tiện đối tượng sử dụng để giải truyền đơn.
Và thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam theo sự chỉ đạo của tổ chức phản động.
Tháng 2 2018, đối tượng Trường đã chính thức được kết nạp vào tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Được tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời hướng dẫn một cách tỉ mỉ về cách thức hoạt động.
Cách thức đối phó với cơ quan chức năng để tránh bị phát hiện đối tượng.
Thì luôn có ý thức che giấu về bản thân, ít tiếp xúc với bạn bè và người thân trong gia đình.
Vì vậy, việc điều tra thu thập tài liệu xử lý đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận vào tháng 5 năm 2008, đối tượng xuất cảnh sang Đài Loan lao động.
Tại đây, nhận thấy công ty môi giới Việt Nam đưa người sang Đài Loan lao động.
Đã thu tiền lệ phí đi xuất khẩu.
Lao động quá cao, trong khi công việc và lương không đúng như thỏa thuận từ trước.
Nên Trường đã nảy sinh bất mãn với Đảng, nhà nước ta.
Sau đó, Trường đã xin gia nhập vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Từ khi xin gia nhập tổ chức đến khi bị bắt thông qua Facebook.
Đối tượng đã thường xuyên liên hệ với các thành viên của tổ chức này.
Đồng thời, đối tượng đã đăng tải 97 livestream với nội dung nói xấu Đảng Cộng sản và Nhà nước Việt Nam.
Chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh phản động lên internet.
Tôi bất đồng quan điểm, suy nghĩ lệch lạc, tìm hiểu cái chính phủ quốc gia Việt Nam thôi.
Qua YouTube, sau đó tham gia Chính phủ Quốc gia Việt Nam thôi.
Theo sự chỉ đạo của tổ chức, tôi viết bài, đăng bài, chia sẻ bài.
Livestream ủng hộ chính phủ quốc gia Việt Nam thôi, muốn lật đổ chống lại Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ các tài liệu và chứng cứ thu thập được.
Ngày 22 tháng 6 năm 2018, cơ quan.
An ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Xuân Trường về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tôi đã nhận thức được hành vi của tôi là sai trái.
Đi ngược lại lợi ích của nhân dân và Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tôi cảnh báo với những người đã sắp và đã đang có hành vi là chống lại Đảng và Nhà nước.
Chống lại lợi ích của nhân dân.
Thì không nên nghe theo bất kỳ một cái tổ chức nào, cá nhân nào.
Có ý định là tuyên truyền chống lại lợi ích của Đảng, Nhà nước, chính sách nhà nước và nhân dân.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Nếu như không nhận thức được thì sẽ bị các tổ chức cá nhân đó lôi kéo.
Với hành vi phạm tội, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Nguyễn Xuân Trường sẽ phải trả giá bằng một bản án thích đáng.
Qua vụ án trên, đề nghị mọi người dân hãy nâng cao cảnh giác.
Và kiên định lập trường, tư tưởng, không tin, nghe theo những luận điệu sai trái.
Thù địch của các phần tử cơ hội phản động.
Mọi hoạt động tham gia, lôi kéo, xúi dục, kích động người khác xuyên tạc.
Chống phá các chủ trương của Đảng, Nhà nước đều sẽ bị xử lý nghiêm theo các quy định của pháp luật. Trong phần tiếp theo của bản tin, chiều nay Sở Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập không chuyên. Hội nghị thượng đỉnh CICA ra tuyên bố chung về thỏa thuận hạt nhân Iran.
Cũng như vấn đề thương mại toàn cầu và nhiều vấn đề nóng trên thế giới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai hôm nay cho biết.
Mưa lớn kèm theo gió lốc đã gây thiệt hại tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại Bắc Kạn, theo báo cáo nhanh của địa phương này, trong 2 ngày qua.
Trên địa bàn huyện Nari đã xảy ra.
Mưa lớn kèm theo rông lốc làm một nhà bị sạt lở ta luy dương.
Khoảng 13 hectare lúa và 14,5 hectare ngô bị thiệt hại.
Hàng trăm mét khối đất đá, đường giao thông bị sạt lở, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trong khi đó, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Cao Bằng.
Thiệt hại do mưa lớn, gió lốc những ngày qua đã làm 45 nhà ở bị sạt lở, hư hỏng.
Về nông nghiệp, trên 50 ha lúa, 50 ha ngô bị gãy, ngập nước, 12 tấn thóc bị ngập.
Các tuyến đường quốc lộ 34 và 15 tuyến đường giao thông nông thôn ở Cao Bằng bị sạt lở.
Hai trạm biến áp bị sét đánh hỏng.
Mưa rông lũ lớn cũng xảy ra trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn trong chiều ngày hôm qua.
Khiến cho một cháu bé bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau một ngày tìm kiếm, đội cứu hộ của địa phương gồm dân quân, công an xã Lang.
Huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn cùng với người dân đã thấy xác của cháu bé ở trên dòng sông Thương, cách nhà khá xa.
Sáng nay, lực lượng tìm kiếm đi dọc sông Thương, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì phát hiện thi thể của cháu bé sinh năm 2014, trú tại thôn Phun Áng, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng.
Trong một góc sông khuất cách nhà cháu hàng km.
Trước đó, gia đình cháu bé có thông báo cháu bé 5 tuổi này bị mất tích vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 6.
Sau khi mưa rông lũ lớn ập đến địa phương.
Cố vượt qua đường sắt, một tài xế.

Tàu húc lìa chân, vụ việc xảy ra vào trưa nay tại Hà Tĩnh.
Vào khoảng 12 giờ 30 phút trưa nay, đoàn tàu đang chạy trên đường sắt Bắc Nam.
Đến địa phận xã Đức Châu, huyện Đức Thọ thì tông trúng một chiếc xe tải biển kiểm soát 29H 042.
Chưa rõ danh tính tài xế đang cố băng qua đường sắt.
Xe tải bị tàu tông mạnh kéo lê khoảng 100 mét mới dừng lại.
Vụ tai nạn khiến tài xế xe tải bị cán đứt lìa một chân, rơi vào tình trạng nguy kịch.
Tại hiện trường, chiếc xe bị biến dạng, hư hỏng nặng, mắc kẹt dưới đầu tàu.
Chiều nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển vào lớp 10.
Các trường trung học phổ thông công lập không chuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội năm học 2022.
Điểm chuẩn vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2019 của Hà Nội giảm hơn so với những năm trước.
Vì có sự thay đổi trong công thức tính điểm xét tuyển.
Nếu như năm trước.
1/3 tổng điểm xét tuyển là căn cứ vào kết quả học tập.
rèn luyện của thí sinh trong 4 năm học ở bậc trung học cơ sở.
Thì năm nay điểm xét tuyển là tổng điểm thi của 4 môn thi toán, ngữ văn, ngoại ngữ, lịch sử.
Đồng thời năm nay, thí sinh cũng không được cộng điểm nghề ở cấp trung học cơ sở.
Căn cứ vào điểm chuẩn trúng tuyển, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu hiệu trưởng các trường trung học phổ thông.
Tổ chức tiếp nhận học sinh trúng tuyển theo quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục Đào tạo và các hướng dẫn liên quan của sở.
Phần cuối bản tin là những thông tin dự báo thời tiết.